Được sử dụng internet, thoải mái sinh hoạt với đầy đủ các nhu yếu phẩm và các trang thiết bị cần thiết.
Được thăm khám kiểm tra sức khỏe hàng ngày.
Đó là cuộc sống hiện nay của những công dân Việt Nam về từ các vùng dịch ở Hàn Quốc.
Tại khu cách ly tập trung Đồng Nghệ, thành phố Đà Nẵng.
Nghe nhạc, lướt web, trò chuyện với gia đình qua điện thoại.
Thảnh thơi tụ tập chơi các trò chơi giải trí.
Đây là sinh hoạt hàng ngày của 69 công dân Việt Nam trở về từ vùng dịch Hàn Quốc trong thời gian qua.
Những hình ảnh này cho thấy điều kiện sống của những người trong khu cách ly đã được chuẩn bị chu đáo và thoải mái. Các anh bộ đội cũng nhiệt tình với cả có các bác sĩ đến.
Xem một ngày hai lần, xong rồi phát khẩu trang một ngày phát hai lần. Vui lắm, có khi là đến lúc còn không muốn về. Việc cách ly ở đây thì được các bác với cả các chú quan tâm rất là không có gì đáng lo lắng. Vâng, được ăn ngon với cả được kiểm tra sức khỏe đều đặn. Mỗi ngày các bác sĩ sẽ thực hiện.
Theo dõi đo mạch, thân nhiệt, huyết áp và thăm khám y tế hai lần.
Đồng thời luôn có đội ngũ y bác sĩ túc trực để theo dõi chăm sóc y tế.
Mỗi người có một tờ y tế riêng.
Chúng tôi đã cập nhật luôn sáng chiều là ngày hai lần.
Khi có bất thường là chúng tôi sẽ báo lên ban chỉ đạo và đưa ra các phòng cách ly có đã chuẩn bị sẵn trước.
Còn đây là bữa ăn hàng ngày tại khu cách ly này.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, ngoài việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì các suất ăn đều được cải thiện hàng ngày nhờ hoạt động tăng gia sản xuất của lực lượng quân đội.
Chúng tôi cũng đã có cái quán triệt và giáo dục cho anh em bằng cái tình cảm, bằng trách nhiệm.
Cho nên là cái việc tổ chức và cái thái độ phục vụ và cái cách cư xử của anh em trong quân đội cũng rất là nhiệt tình, gần gũi.
Thay vì là một khu cách ly tập trung gò bó.
Thì cuộc sống của các công dân bị cách ly này hầu hết đều rất thoải mái.
Không những vậy, để góp phần tạo sự yên tâm cho gia đình công dân.
Nên khu cách ly luôn được phủ sóng mạng wifi, truyền hình.
Để mọi người tiện liên lạc với gia đình trong những ngày cách ly tập trung.